Tại tỉnh Bắc Kạn, mưa lớn cũng liên tục xảy ra khiến cho một số tuyến đường giao thông sạt lở nghiêm trọng, gây nguy hiểm cho phương tiện tham gia giao thông.
Trên tỉnh lộ 254 thuộc địa phận huyện Chợ Đồn đã có hàng chục điểm sạt lở ta luy dương với khối lượng hàng chục nghìn mét khối.
Mới đây sạt lở vùi lấp ô tô gây tắc đường nghiêm trọng nhiều giờ.
Hiện nay, những mái ta luy cao vài chục mét vẫn liên tục sạt lở khi có mưa.
Đây là tuyến đường huyết mạch từ huyện Chợ Đồn đi Hồ Ba Bể nên nhiều phương tiện vẫn đi lại thường xuyên nên luôn tiềm ẩn nguy cơ nguy hiểm.
Còn tại tỉnh lộ 258 từ huyện Bạch Thông đi huyện Ba Bể, một điểm sạt lở lớn cũng đã xảy ra vào hôm qua.
Bên ta luy âm đã sạt lở đến mép đường nhựa, mặt đường nứt toác kéo dài hàng chục mét.
Nếu không khắc phục kịp thời có thể sạt lở toàn bộ mặt đường.
Hiện nay, cơ quan chức năng tỉnh Bắc Kạn đã lập rào chắn, cảnh báo các phương tiện giao thông hạn chế đi lại qua những tuyến đường này.